Trong một phát hiện mang tính đột phá, các nhà khoa học Anh vừa tuyên bố đã tìm ra điểm yếu của căn bệnh ung thư.
Mở ra cơ hội điều trị cho những ca bệnh tưởng chừng vô phương cứu chữa khi tế bào ung thư đã lan khắp cơ thể.
Nghiên cứu chỉ ra rằng ngay cả khi biến đổi nhanh chóng, ung thư vẫn mang những phân tử đặc trưng không bao giờ thay đổi.
Những phân tử này là các sinh kháng thể, độc tố mà hệ miễn dịch có thể nhận biết được.
Các tế bào miễn dịch chống lại các sinh kháng thể này đã tồn tại sẵn trong cơ thể, nhưng với số lượng quá nhỏ để có thể phát huy hiệu quả.
Từ phát hiện này, các nhà khoa học tin rằng có thể phát triển hướng điều trị ung thư mới bằng việc thu thập các tế bào miễn dịch.
Và nhân bản chúng trong phòng thí nghiệm với số lượng lớn, rồi sau đó đưa trở lại cơ thể người bệnh.
Các tế bào miễn dịch trên với khả năng nhận biết tế bào ung thư bất kể chúng biến đổi như thế.
Nào sẽ tấn công, tiêu diệt các tế bào bệnh này, kể cả khi nó đã lan khắp cơ thể.
Các nhà khoa học cho rằng nghiên cứu trên mang đến cho họ những căn cứ quan trọng để phát triển hướng điều trị ung thư mới, sử dụng hệ miễn dịch của chính người bệnh.